Bảy thanh thiếu niên đều từ 16 đến 18 tuổi, tạm trú trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn và quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố.
Về các hành vi cố ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Viết Khánh Linh, Lê Thành Duy, Trần Phan Đắc Hào, Vũ Minh Duy, Hồ Hữu Ngọc Lý, Trần Quốc Huy và Nguyễn Quốc Thịnh.
Theo tài liệu điều tra, do mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Hoàng Duy và Nguyễn Xuân Trọng nên Nguyễn Viết Khánh Linh đã tập hợp nhóm hơn 10 người mang theo hung khí.
Hẹn nhóm của Hoàng Duy đến đường Nguyễn Sinh Sắc thuộc địa bàn quận Liên Chiểu để trả thù.
Khi đến cầu vượt ngã ba Huế, nhóm này gặp phải sự kiểm tra của lực lượng 911 nên tháo chạy, thậm chí vùng dao chém trả.
Sau quá trình truy đuổi, nhóm thanh thiếu niên này đã bị khống chế và bắt giữ.